Mang tính sáng tạo rất là cao của các bạn ở tầm mức sinh viên. Trong cái cơ cấu máy nó có một cái sự sáng tạo mà tôi đánh giá khá cao là đó là một cái cơ cấu cơ khí có thể cung cấp chính xác những cái nguyên liệu và những cái sản phẩm cho người dùng.
Cái thứ hai là các bạn đã có thể vận hành cả một cái cơ cấu giữ lạnh lẫn cơ cấu giữ nóng trong cùng một cái hệ thống.
Và các bạn cũng kết hợp được cả cái phần công nghệ thông tin liên quan đến nhận dạng.
Được biết, ngoài chiếc máy bán phở.
Nhóm sinh viên của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm còn chế tạo thêm máy bán bánh mì và máy bán trà sữa tự động với những tính năng tương tự.
Hiện nhóm sản phẩm này đã được một doanh nghiệp Hà Nội mua bản quyền.
Dự kiến trong tương lai, các loại máy này sẽ được cải tiến nhỏ gọn hơn để phù hợp lắp đặt các địa điểm công cộng đông khách hàng sử.